Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhằm tôn vinh các doanh nhân trẻ tiêu biểu xuất sắc đang hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Thành đoàn và Hội Doanh nhân trẻ Tp Hcm đã tổ chức lễ trao giải thưởng.
Doanh nhân trẻ xuất sắc tp Hcm lần thứ 9 năm 2019.
Ban tổ chức đã tuyên dương và trao giải thưởng cho 10 doanh nhân trẻ xuất sắc tp Hcm và 10 doanh nhân trẻ tiêu biểu.
Trong đó có một doanh nhân trẻ khởi nghiệp.
Những doanh nhân đạt giải năm nay thuộc các doanh nghiệp nằm trong nhiều nhóm ngành nghề khác nhau.
Ngoài những nhóm ngành nghề quen thuộc như xây dựng, dệt may, dược phẩm, sản xuất gỗ.
Còn có 12 doanh nghiệp hoạt động trong 4 ngành công nghiệp trọng điểm, 9 nhóm ngành ưu tiên phát triển của thành phố.
Đây là giải thưởng uy tín trong cộng đồng doanh nhân, được tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Nhằm tôn vinh các gương doanh nhân, lãnh đạo doanh nghiệp có nhiều thành tích trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tích cực trong hoạt động cộng đồng và xã hội.